Thưa quý vị, thời tiết miền Bắc đang trong giai đoạn chuyển mùa, vì vậy mà diễn ra khá bất thường.
Có những ngày thì mưa nồm ẩm nhưng có những ngày thì lại trở nên nắng ráo.
Và ngày hôm nay tại Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội thì sẽ xuất hiện nhiều mây và mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ từ 25 cho tới 28 độ C.
Còn đối với Nam Bộ thì hình thái thời tiết chủ yếu vẫn là nắng nóng.
Và đặc biệt có những nơi nắng nóng gay gắt như là tại thành phố Hồ Chí Minh hay là thành phố Cần Thơ.
Nhiệt độ dao động trong khoảng là từ 35 đến 37 độ C.
Tia UV ở trong không khí ở mức cao là từ 10 đến 12, gây nguy hại cho sức khỏe.
Nên khi ra ngoài đường thì quý vị hãy lưu ý rằng đội mũ rộng vành, mặc áo chống nắng.
Cũng như là bôi kem chống nắng khi có những hoạt động ngoài trời.
Vâng ạ, còn tại Trung Bộ và Tây Nguyên thì vẫn duy trì trạng thái nắng nóng từ 35 cho tới 37 độ C.